Các cháu mồ côi nhằm làm cho họ cảm thông và trợ giúp. Cung còn chủ động dựng lên các sự kiện không có thật để được cho mượn tiền. Tổng cộng Phạm Văn Cung đã vay và chiếm đoạt tiền của 4 người hơn 67 tỷ đồng. Bị cáo Cung bị bắt tạm giam từ cuối năm 2020 cho đến nay, còn bị cáo Sĩ được tại ngoại. Trong buổi sáng ngày hôm nay, hội đồng xét xử đã thẩm tra lý lịch các bị cáo và những người có liên quan. Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày là ngày 13 và 14 tháng 4. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Định đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Võ Hoàng Thiên.
Sinh năm 1995, trú tại phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an phối hợp Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định tiến hành đột kích khu nhà trọ của Thiên.
Tại khu vực phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn, phát hiện Thiên cùng với ba thanh niên khác đang tàng trữ trái phép hơn 81 gam ma túy các loại.
Cùng nhiều dụng cụ để mua bán sử dụng ma túy.
Tiếp tục thực hiện khám xét ba địa điểm khác của Thiên cùng đồng bọn, tổ công tác thu giữ gần 7 gam ma túy đá cùng nhiều tăng vật.
Liên quan đến đường dây mua bán trái phép chất ma túy do Võ Hoàng Thiên cầm đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định còn khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng khác.
Là Võ Hoàng Thông, em ruột của Thiên, và Phan Thế Long cùng chú tại phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Đồng thời củng cố hồ sơ làm rõ vai trò của các đối tượng khác có liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Khi nhìn thấy một số tiền lớn, một nữ giúp việc đã nổi lòng tham và nhanh tay trộm cắp của gia chủ, sau đó bỏ trốn.
Tuy nhiên ngay sau đó thì đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Vụ việc trên vừa xảy ra trên địa bàn phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng là Nguyễn Thị Hương, sinh năm 1965, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Hương là người giúp việc cho ông Đỗ Văn Vạn trú tại phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa.
Trong lúc vệ sinh phòng ngủ của ông Vạn, Hương đã mở cửa tủ quần áo, phát hiện ngăn tủ quần áo trên cùng có một túi ni lông.
Bên trong có 300 triệu đồng nên đã lấy trộm toàn bộ số tiền rồi thu dọn đồ đạc cá nhân, thuê xe taxi bỏ trốn.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị bắt ngay sau đó và đã bị công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày hôm qua, trong quá trình tăng ca tuần tra kiểm soát địa bàn, Công an phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời một nhóm thanh thiếu niên đang chuẩn bị hung khí đi hỗn chiến.
Khi tuần tra qua khu vực số nhà 1291 Nguyễn Tất Thành, tổ tuần tra phát hiện một nhóm thanh niên có biểu hiện nghi vấn tụ tập nên đã dừng xe kiểm tra.
Khi thấy lực lượng công an, số thanh niên trên đã bỏ chạy.
Công an phường Thanh Khê đã tiến hành truy đuổi và bắt giữ được Lê Tử Hậu quê ở Quảng Nam, tạm trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Qua kiểm tra xung quanh, phát hiện và thu giữ được 4 thùng vỏ chai bia bên trong có chứa xăng, trên miệng chai có nhét vải và 6 cây dao tự chế cùng hai xe mô tô do đối tượng đã để lại.
Tiến hành làm việc, Hậu thừa nhận số vỏ chai bia trên dùng để làm bom xăng tự chế cùng với 6 cây dao được nhóm của Hậu chuẩn bị để đi đánh nhau giải quyết mâu thuẫn.
Hiện nay lực lượng công an đang tiếp tục truy xét số thanh niên còn lại.
Trong khi đó tại Hà Nội, trong quá trình điều khiển xe máy đi tìm nhóm đối thủ để giải quyết mâu thuẫn.
Thì một đối tượng trong nhóm côn đồ nhí đã không làm chủ được tốc độ, đâm vào một phụ nữ đi xe đạp khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ.
Và đây không phải là lần đầu.
Các nhóm thanh thiếu niên gây rối trật tự công cộng rồi gây tai nạn như thế này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại quận Hoàn Kiếm.
Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Đỗ Minh Quân, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Quân là chủ mưu của vụ việc rủ bạn đi giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đi, Quân đã gây ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người phụ nữ tử vong tại phố Lò Sũ.
Bản thân Quân cũng bị thương nặng. Cháu đi sang bên Long Biên để tìm cái nhóm kia, nhưng mà bọn cháu lúc đấy không tìm thấy. Trên cái đoạn đường đi về thì có gặp một cụ già đang dắt xe.
Thì lúc đấy bọn cháu đang đi cũng nhanh thì bóp còi inh ỏi lên, nhưng mà cụ không kịp né, nên là bọn cháu vượt qua và đã đâm phải cụ. Trước đó, Quân cùng 7 đối tượng khác mang theo 5 tuyết sắt hàn dao phóng lợn, hẹn gặp nhóm khác đánh nhau tại khu vực chân cầu Chương Dương, quận Long Biên.
Nhưng không gặp được nhóm mâu thuẫn, các đối tượng đã di chuyển xe máy trên nhiều tuyến đường ở Hoàn Kiếm và Long Biên để tìm đối thủ.
Mâu thuẫn hay đi tranh chấp thì bọn cháu thường đi đông người và thường đi tụ tập. Bọn cháu thường có phóng lợn hay là tuýp tự chế. Hung khí thì đến nơi có mặt thì đã có sẵn rồi. Mà đang trên đường về thì chúng cháu nhận được tin là có tai nạn, thế là chúng cháu đã quay đầu lại để xem.
Chỉ vì những mâu thuẫn cá nhân mà thời gian qua, nhiều nhóm thanh thiếu niên đã sử dụng hung khí tham gia giao thông trên đường với tốc độ cao, gây nguy hiểm cho chính mình và nhiều người xung quanh.
Trước tình hình này, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cũng đã tăng cường các tổ công tác bằng các biện pháp nghiệp vụ ra quân đấu tranh ngăn chặn.

Trong thời gian qua, tình hình trật tự giao thông ở quốc lộ 20 vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp như là xe chạy quá tốc độ vào ban đêm và.
Xúc cho người tham gia giao thông và xảy ra nhiều vụ va quẹt, tai nạn giao thông.
Và không chỉ có vậy, việc lạm dụng rượu bia rồi tham gia điều khiển phương tiện giao thông.
Và nhất là thời điểm mà chập choạng tối và để lại đằng sau đó là nhiều ẩn họa khó lường.
Và trước tình hình đó, lực lượng phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng đã.
Đã xây dựng các chuyên đề cũng như là tăng cường công tác tuần tra vào ban đêm.
Để lập lại trật tự an toàn giao thông, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông.
Đã trực tiếp có mặt ở hiện trường cùng với cán bộ chiến sĩ ở các chốt trạm.
Trên tuyến quốc lộ 20, kiểm tra tình hình vi phạm luật giao thông đường bộ.
Qua kiểm tra cho thấy về đêm, nhiều phương tiện vi phạm cùng lúc nhiều lỗi.
Như chạy quá tốc độ, phóng nhanh vượt ẩu ở khu vực đông dân cư.
Không những vi phạm luật mà còn ảnh hưởng đến người đi đường.
Nhiều trường hợp, nhất là xe tải, lắp còi hơi sai thiết kế, âm lượng vượt quá mức cho phép.
Qua quá trình kiểm tra thì cũng phát hiện được nhiều trường hợp vi phạm.
Có trường hợp vi phạm là mức nồng độ cồn là 0,269 mg trên một lít khí thở.
đối với tài xế tên phan đắc phi điều khiển xe biển số bốn mươi chín a ba mươi một nghìn năm trăm tám mươi bảy

Thì cái hình thức phạt bổ sung là tước quyền sử dụng giấy phép lái xe.
Tháng quy định tại điểm G khoảng 11 điều 5.
Nghị định 100 sửa đổi bổ sung theo Nghị định 123 2021.
Đối với những trường hợp này, lực lượng chức năng đã yêu cầu tài xế tháo bỏ còi và tịch thu theo quy định.
Mức phạt đối với lỗi hành vi lắp đặt còi hơi sai thiết kế là khá cao.
Ngoài ra còn áp dụng hình phạt bổ sung tước giấy phép lái xe. Trong cái quá trình thực hiện nhiệm vụ thì chúng tôi gặp rất là nhiều trường hợp người ta thứ nhất là lẩn trốn, thứ hai là trốn tránh cái việc.
Đó bằng cách là đổi tài, thứ hai nữa là không chấp hành cái việc mà kiểm tra nồng độ cồn của anh em chúng tôi. Riêng đối với những trường hợp này thì chúng tôi cương quyết xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cái việc mà sử dụng rượu bia nói chung và các chất kích thích mà điều khiển phương tiện giao thông là một hành vi rất là nguy hiểm.
Thì qua cái công tác kiểm tra xử lý thì chúng tôi muốn là tuyên truyền đến tất cả người dân.
Đã lái xe là không sử dụng rượu bia để đảm bảo an toàn cho bản thân và những người tham gia giao thông khác.
Ngoài việc áp dụng các phương tiện nghiệp vụ trong công tác tuần tra kiểm soát.
Trong công tác tuần tra đêm, lực lượng cảnh sát giao thông còn tiến hành đo nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển các phương tiện giao thông.
Để từng bước ngăn chặn tình trạng vi phạm luật giao thông đường bộ về đêm.
Tới đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục huy động tối đa lực lượng.
Phối hợp với các ngành tăng cường công tác tuần tra các khu vực trọng điểm.
Bằng nhiều giải pháp công khai và hóa trang, tập trung vào khoảng thời gian từ 18 đến 24 giờ.
Trước cái tình hình mà một số các người điều khiển phương tiện giao thông.
Trong cơ thể có chất kích thích như cồn, ma túy thì vừa qua chúng tôi đã tham mưu.
Cho lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, công an tỉnh sẽ tổ chức các đợt phối hợp.
Giữa liên ngành, giữa lực lượng giữa các lực lượng trong phòng cảnh sát ma túy, lực lượng kỹ thuật hình sự.
Cùng với cảnh sát giao thông và một cảnh sát trật tự phối hợp liên ngành.
Và sẽ kiểm tra và đo kiểm tra nồng độ cồn, kiểm tra chất kích thích.
Để kịp thời xử lý nghiêm minh những trường hợp này.
Giao thông.
Về đêm vẫn còn tình trạng phóng nhanh vượt ẩu, uống rượu bia khi tham gia điều khiển phương tiện giao thông.
Do vậy, ngoài việc tăng cường các biện pháp nghiệp vụ tuần tra đêm.
Thì rất cần sự nâng cao ý thức chấp hành pháp luật giao thông của mỗi người khi tham gia giao thông.
Có như vậy thì mới hạn chế đến mức thấp nhất tai nạn giao thông.
Để kéo giảm tai nạn giao thông ở cả ba tiêu chí trong cả năm 2024.
Thì những giải pháp mà lực lượng cảnh sát giao thông đề ra là chưa đủ.
Mà rất cần sự chung tay của các ngành chức năng.
Và điều quan trọng hơn là mỗi người dân cần xây dựng cho mình thói quen nếp sống văn hóa khi tham gia giao thông.
Mặt khác, các tổ chức cá nhân kinh doanh vận tải và các lái xe cần nâng cao ý thức.
Chấp hành tốt các quy định luật an toàn giao thông đường bộ trong tình hình hiện nay.
Kính thưa quý vị, khu đô thị Tây Bắc nằm trên phần lớn địa bàn huyện Củ Chi và một phần huyện Hóc Môn.
Và được định hướng là một cực tăng trưởng trọng điểm phía Bắc tp hcm.
Vì vậy, các doanh nghiệp cho rằng là cần tận dụng thế mạnh về nguồn tài nguyên ở khu vực này.
Để đầu tư sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Và lãnh đạo thành phố sẽ tạo điều kiện để doanh nghiệp đầu tư cho vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc tp Hcm.
Sở Quy hoạch Kiến trúc Tp hcm cho biết, trong định hướng điều chỉnh quy hoạch sắp tới.
Cần dành diện tích đất thỏa đáng cho nông nghiệp và du lịch sinh thái.
Phát triển Củ Chi thành vành đai xanh của thành phố.
Không để tình trạng đô thị hóa tự phát.
Phát, phố không ra phố, làng không ra làng, giữ hành lang ven sông, đặc biệt là hành lang ven sông Sài Gòn.
Theo các doanh nghiệp, đây cũng là lợi thế để đầu tư phát triển các sản phẩm nông nghiệp sạch.
Ứng dụng công nghệ cao.
Tại vì bây giờ đó là nông nghiệp thì chúng ta phải tìm giải pháp để chúng ta làm cho nó phù hợp.
Chứ còn ở đâu cũng bất kỳ.
Nhưng mà ở vùng Củ Chi Hóc Môn thì nguồn đất đai đó rất là còn tốt.
Nguồn nước cũng còn tốt chứ chưa đến nỗi là không làm được nông nghiệp.
Thế thì tổng ty nông nghiệp tôi là quan tâm đó là một cái hệ thống làm sao.
Mà một cái hệ thống là chuỗi sản xuất khép kín từ bắt đầu đầu vào đầu ra.
Cho đến khi ra sản phẩm là đều kiểm soát được hết.
Khi cần truy nguyên nguồn gốc là truy nguyên được.
Thì lúc đó sẽ có cái thực phẩm an toàn mà với quy mô lớn.
Thì trong định hướng tương lai thì tổng công ty sẽ đầu tư cái đó và mời gọi hợp tác đầu tư.
Để cải thiện hạ tầng giao thông kết nối vùng Tây Bắc tp hcm.
ngành giao thông vận tải dự kiến kêu gọi đầu tư trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Với các dự án trọng điểm cấp bách thuộc lĩnh vực giao thông trên địa bàn tp hcm.
Trong đó có các dự án trên địa bàn huyện Hóc Môn và huyện Củ Chi như.
Vành đai 4, cao tốc tp hcm Mộc Bài, đường song hành Phan Văn Hớn.
Mở rộng đường Nguyễn Văn Bứa và xây dựng cầu lớn, đường trên cao số 5.
Cảng cạn Củ Chi.
Trong năm 2022, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đẩy nhanh tiến độ các dự án để tạo thuận lợi tối đa cho nhà đầu tư. Thì chúng tôi đã thành lập các tổ công tác, từ tổ công tác của Ủy ban nhân dân thành phố, của một số sở ngành và của các quận huyện, và trên thực tế thì chúng tôi đã giải quyết được rất nhiều cái dự án công trình tồn đọng. Thì đây là việc mà chúng tôi sẽ tiếp tục thực hiện.
Về mặt pháp lý phải báo cáo về trung ương thì chúng tôi cũng sẽ hệ thống và báo cáo về trung ương để làm sao gỡ. Tinh thần là thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung hơn nữa cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư.
Để đồng hành với các nhà đầu tư, với doanh nghiệp để làm sao chúng ta tạo ra môi trường.
Kinh doanh thuận lợi để phát huy cái sự đầu tư, phát huy nguồn lực xã hội.
Cho đầu tư phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Định hướng điều chỉnh quy hoạch chung tp hcm đến năm 2040, tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
Phát triển chủ đạo của thành phố về hướng Bắc, Tây Bắc.
Với đặc điểm địa chất tốt, địa hình cao.
Kết nối với vùng 1 phía Tây Ninh, cửa khẩu Mộc Bài, huyện Hóc Môn và Củ Chi.
Gắn với lộ trình chuyển đổi huyện thành quận hoặc thành phố.
Trong đó, khu đô thị Tây Bắc điều chỉnh mô hình phát triển thành khu đô thị hiện đại.